Thưa quý vị, tại quốc lộ 16C thuộc địa bàn xã Hiền Kiệt, huyện Quan Hóa.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thanh Hóa đã phối hợp với đội kiểm soát phòng chống ma túy.
Cục Hải quan Thanh Hóa phá chuyên án bắt quả tang đối tượng Lý A Giao ở bản Cá Giáng.
Xã Trung Lý, huyện Mường Lát đang vận chuyển trái phép chất ma túy từ Lào về Thanh Hóa tiêu thụ.
Lực lượng công an đã thu giữ 2.200 viên hồng phiến và gần 200 gram heroin cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Lý A Giao là đối tượng trong đường dây mua bán ma túy từ Lào về Việt Nam.
Các đối tượng đã thuê giao vận chuyển số ma túy nói trên đi tiêu thụ với giá 10 triệu đồng.
Hiện phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Thanh Hóa đã tạm giữ hình sự đối tượng Lý A Giao.
Để tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Với hành vi giết người, Hồ Xuân Thịnh sinh năm 2002, trú tại xã Bình Minh, huyện Thăng Bình của tỉnh Quảng Nam.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thăng Bình khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Để điều tra làm rõ.
Khoảng 21 h 30 phút ngày 19 tháng 9 năm 2021 tại khu vực tổ 6 thôn Trà Đoá 2, xã Bình Đào, huyện Thăng Bình.
Có hai nhóm thanh niên khoảng 10 người sử dụng dao kiếm mã tấu đánh nhau.
Hậu quả làm cho Nguyễn Quốc Dũng sinh năm 1999, trú tại thôn Trà Đóa 2, xã Bình Đào bị thương tích nặng.
Ở vùng đầu. Kết quả giám định thương tích kết luận Dũng bị thương tích 27%.
Qua điều tra, cơ quan công an đã xác định 4 đối tượng trực tiếp.
Tham gia đánh Dũng gây thương tích là Hồ Xuân Thịnh.
Còn ba đối tượng khác gồm Nguyễn Hoàng sinh năm 1992, trú tại xã Bình Triều, Phạm Văn Lên sinh năm 1991.
Chú tại xã Bình Minh và Trần Vũ Linh sinh năm 1999, trú tại xã Bình Tú, huyện Thăng Bình.
Đang được củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định.
Công an tỉnh Nghệ An đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với ba bị can.
Về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Xảy ra tại xí nghiệp thủy lợi Đô Lương thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thủy lợi Bắc Nghệ An.
Các đối tượng bị tạm giam để phục vụ công tác điều tra gồm Hồ Đình Minh sinh năm 1963, giám đốc xí nghiệp thủy lợi Đô Lương.
Thái Thị Vinh sinh năm 1971, kế toán sinh nghiệp thủy lợi Đô Lương và Hoàng Hữu Sơn sinh năm 1974.
Giám đốc công ty cổ phần xây dựng thủy lợi Đô Lương. Cả ba cùng trú tại huyện Đô Lương.
Theo kết quả điều tra từ năm hai nghìn.
Đến năm 2019, lợi dụng nhiệm vụ quyền hạn được giao, đối tượng Minh Vinh đã thông đồng với ông Hoàng Hữu Sơn.
Giám đốc công ty cổ phần xây dựng thủy lợi Đô Lương lập khống các hợp đồng thi công 116 hạng mục nạo vét kênh mương.
Và sửa chữa công trình nhằm mục đích quyết toán rút số tiền về cho xí nghiệp để chi tiêu trái quy định.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định các đối tượng gây thiệt hại cho nhà nước với số tiền gần 3,5 tỷ đồng.
Phòng cảnh sát hình sự công an thành.
Phố Đà Nẵng đã bắt giữ hai đối tượng tổ chức lừa đảo 170 người có nhu cầu xuất khẩu lao động sang Hàn Quốc.
Khi cả hai đang trốn tại Hòa Bình và Hà Nội vừa được di lý về thành phố Đà Nẵng.
Hai đối tượng gồm Vũ Đức Minh, 43 tuổi, trú tại Hà Đông, Hà Nội và Đinh Hồng Quang, 39 tuổi, trú tại Hoài Đức, Hà Nội.
Trước đó, vào thời điểm giữa tháng 5, Công an quận Ngũ Hành Sơn đã kiểm tra tại khách sạn Toàn Thắng thuộc phường Mỹ An.
Có 170 người trú tại các tỉnh phía Bắc và lưu trú.
Với mục đích chuẩn bị đi xuất khẩu lao động bằng đường biển.
Tuy nhiên, đến gần thời điểm khởi hành, hai người tổ chức là Phạm Doãn Tuấn và Lê Danh Cường bất ngờ lẩn tránh và cắt đứt liên lạc.
Thực tế đây là tên giả mà Minh và Quang dùng để mở tài khoản che giấu thân phận để thực hiện việc lừa đảo.
Theo khai báo của các bị hại, Minh và Quang ký hợp đồng đưa những người có nhu cầu sang Hàn Quốc lao động với giá 10.000 đô la Mỹ một người.
Và hẹn tất cả tập trung tại khách sạn ở Đà Nẵng, sau đó đưa xuống tàu biển sang Hàn Quốc.
Khi đã chiếm đoạt được gần 3 tỷ đồng, hai đối tượng điều khiển ô tô cá nhân đi trốn ở nhiều tỉnh thành.
Và bị bắt giữ di lý về thành phố Đà Nẵng để phục vụ điều tra làm rõ.
Ngày 17 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cầu Kè, tỉnh Trà Vinh tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Chuyển từ tạm giữ sang tạm giam đối với Nguyễn Huyền Anh, 31 tuổi.
Ngụ tại ấp Nhân Khánh và Nguyễn Tấn Khoa, 33 tuổi, ngụ tại ấp Nhân Hưng A.
Cùng xã Nhân Nghĩa, huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó, trong lúc công an huyện Cầu Kè tuần tra trên địa bàn.
Thì phát hiện một chiếc xe Fortuner màu xám lưu thông trên quốc lộ 53.
Đoạn thuộc khóm 3 thị trấn Cầu Kè có nhiều biểu hiện nghi vấn nên yêu cầu dừng xe để kiểm tra.
Tuy nhiên, đối tượng không chấp hành mà điều khiển xe bỏ chạy.
Lực lượng công an tiến hành truy đuổi và dừng được xe. Qua kiểm tra người điều khiển phương tiện là Huyền Anh.
Chở theo Tấn Khoa và phát hiện có một đoạn tre khô dài khoảng 2 mét.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn nên mời về cơ quan công an làm việc.
Tại cơ quan công an, Huyền Anh và Tấn Khoa thừa nhận do không có tiền tiêu xài nên cả hai bàn bạc thống nhất.
Thuê xe ô tô từ thành phố Cần Thơ đến địa bàn tỉnh Trà Vinh.
Mục đích để tìm các trạm thu phát sóng thông tin di động để lấy trộm bình ác quy bán lấy tiền chia nhau tiêu xài.
Cả hai đến khu vực ấp Mỹ Văn, xã Ninh Thới, huyện Cầu Kè thì phát hiện trạm thu sóng thông tin di động Mobifone.
Cả hai dùng cờ lê khóa cửa và đột nhập vào lấy trộm 35 bình ắc quy nhãn hiệu Cosline.
Sau đó đến ấp Trà Điêu, xã Ninh Thới tiếp tục lấy trộm 24 bình ác quy khác.
Cả hai mang số tài sản trộm được vận chuyển về thành phố Cần Thơ.
Bán được số tiền gần 23 triệu đồng rồi chia nhau tiêu xài.
Cơ quan điều tra đã thu hồi tăng vật và tiến hành định giá tài sản với tổng số tiền trên 22 triệu đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cầu Kè đang mở rộng điều tra xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Với hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, hai đối tượng Đinh Nam Bình 23 tuổi, quê ở tỉnh Đồng Nai.
Và Nguyễn Thúy Hằng, 21 tuổi, quê ở tỉnh Cà Mau, đã bị công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam 4 tháng để điều tra.
Ngoài ra thì 7 đối tượng khác cũng bị cơ quan công an lập biên bản về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Và tiếp tục truy bắt các đối tượng khác để xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó, nhóm của Bình gồm Nguyễn Văn Tỉnh, 31 tuổi và Nguyễn Văn Tuấn, 30 tuổi, cùng chú tỉnh Đồng Nai.
Sau khi nhậu xong, đến một quán karaoke trên địa bàn phường An Bình, thành phố Biên Hòa hát và sử dụng ma túy.
Thì bị nhân viên quán phát hiện nên không cho hát, đồng thời cho số điện thoại của Hằng để tìm địa điểm sử dụng ma túy.
Sau khi Bình gọi Hằng liên lạc với một đối tượng chưa rõ lai lịch đặt phòng với giá 3 triệu đồng.
Sau đó nhóm của Bình đến một căn nhà ở tổ 31 khu phố 4C, phường Trảng Dài.
Căn phòng được bố trí loa đèn chiếu, đĩa sứ, một thẻ nhựa và một tờ tiền cuộn tròn.
Một lúc sau, Hằng dẫn Phạm Thị Mai 24 tuổi, Phạm Thị Đào 18 tuổi, cùng quê tỉnh Sóc Trăng.
Đặng Thu Thủy, 15 tuổi, Nguyễn Thị Thanh Thảo, 19 tuổi, cùng chú tỉnh Đồng Nai.
Với giá 400.000 đồng một giờ đến để cùng sử dụng ma túy bay lắc với nhóm của Bình.
Khi đủ người, Tỉnh lấy một gói ma túy cùng mọi người sử dụng, đến sáng cùng ngày thì bị cơ quan công an bắt.
Qua test nhanh, tất cả đều dương tính với chất ma túy, trong đó đối tượng Nguyễn Thúy Hằng dương tính với SARS-CoV-2.
Chiều ngày 17 tháng 11, lực lượng chức năng thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Đang làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn khiến do xe container bốc cháy làm tài xế bị thương xảy ra gần cầu Phú Mỹ.
Khoảng 6 giờ 45 phút sáng cùng ngày, xe container mang biển số tỉnh Long An lưu thông.
Trên đường Võ Chí Công hướng từ quận 7 về tp Thủ Đức.
Khi vừa đổ hết dốc cầu Phú Mỹ thuộc phường Thạnh Mỹ Lợi, tp Thủ Đức.
Thì phương tiện mất lái tông gãy một cột đèn chiếu sáng.
Phương tiện tiếp tục lao xuống hàng cây xanh giữa đường, hai thùng hàng văng khỏi xe trước khi phần cabin bốc cháy dữ dội.
Tài xế bị thương đã may mắn thoát nạn.
Cảnh sát tiếp nhận tin báo đã có mặt dập tắt ngọn lửa, nhưng toàn bộ đầu xe container bị cháy rụi hoàn toàn.
Sự việc còn khiến giao thông qua khu vực ùn ứ kéo dài.
Bước đầu, nguyên nhân vụ việc được xác định là do một xe ô tô chạy cùng chiều phía trước chuyển hướng đột ngột.
Nên tài xế đánh lái để tránh dẫn đến xảy ra tai nạn.
Kính thưa quý vị, những ngày gần đây trên các phương tiện truyền thông cũng như là trên mạng xã hội.
Cập nhật nhiều đến vấn đề liên quan đến ông Nguyễn Đức Hiển.
Phó Tổng biên tập báo Pháp luật Tp Hcm, tố giác bà Nguyễn Phương Hằng.
Đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương. Theo đó, ông Hiện.
Cho biết ông và bà Hằng không có mối liên hệ quen biết nào.
Sự việc bắt đầu từ khoảng tháng 6 năm hai nghìn.
Ông trả lời phỏng vấn báo điện tử Đài Tiếng Nói Việt Nam VOV với chủ đề.
Không thể cho mình quyền xúc phạm bất kỳ ai trên mạng.
Trong đó ông Hiển có nói đến các phát ngôn của bà Nguyễn Phương Hằng livestream trên mạng xã hội.
Ông Hiển cho rằng nội dung phát ngôn của ông là đúng pháp luật.
Phù hợp với các quy phạm pháp luật dựa trên góc độ nghiên cứu và quy định của pháp luật báo chí.
Thế nhưng bà Hằng cho rằng bài phỏng vấn trên của ông thể hiện sự công kích, gán ghép, quy buộc tội cho bà Hằng. Thì bà Hằng có nhiều lần livestream và tấn công tôi, cho rằng tôi đã âm mưu đưa bà ấy vào tù, kèm theo là những cái việc bị đặt ra những cái thông tin để nhục mạ, xúc phạm uy tín danh dự nhân phẩm của tôi, của gia đình, của cơ quan tổ chức và nhiều đồng nghiệp khác. Và điều này nó không phải diễn ra một lần.
Cho đến hôm nay là ngày 17 tháng 11 thì bà ấy đã có ít nhất 25 lần livestream xúc phạm.
Vì vậy cho nên là tuần qua tôi đã gửi đơn đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương và Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bình Dương.
Tố giác hành vi phạm tội đối với bà Nguyễn Phương Hằng.
Và ngày hôm nay thì tôi gửi tiếp đơn thứ hai là yêu cầu khởi tố vụ án và yêu cầu khởi tố bị can đối với bà Nguyễn Phương Hằng.
Và tôi mong muốn rằng là.
Cơ quan bảo vệ pháp luật ở đây cụ thể là cơ quan cảnh sát điều tra hai địa phương.
Thành phố Hồ Chí Minh và Bình Dương sẽ quyết liệt thực hiện để mà bảo vệ các cái quyền lợi chính đáng cho những người bị xâm hại.
Vào sáng nay ngày 17 tháng 11, ông Nguyễn Đức Hiển đã gửi đơn đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương.
Đến Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bình Dương, nội dung đơn yêu cầu khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Nhằm điều tra hành vi bà Nguyễn Phương Hằng sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử để làm nhục, vu khống.
Lợi dụng quyền tự do dân chủ, xâm phạm quyền lợi ích hợp pháp của người khác.
Theo điều 155, điều 156 và điều 331 Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm hai nghìn mười bảy.
Về phần dân sự, ông Hiển yêu cầu được bồi thường về tổn thất tinh thần.
Theo khoản 2 điều 592 Bộ luật Dân sự năm 2015, buộc bà Hằng phải xin lỗi.
Cải chính công khai đối với những nội dung bà Hằng vu khống, làm nhục, xâm phạm quyền và lợi ích hợp pháp của ông Hiển.
Kính thưa quý vị, ghen là một cái thứ gia vị trong tình yêu, nhưng mà khi nêm nếm thì phải có nghệ thuật.
Nếu như quá đà thì gia vị đó rất dễ trở thành độc chất và không chỉ giết chết tình yêu, tình chồng vợ mà còn gây ra rất nhiều hệ lụy.
Đầu tháng 11, trên địa bàn tỉnh Tiền Giang đã xảy ra hai vụ án do ghen tuông gây ra hậu quả nghiêm trọng.
Vụ giết người xảy ra vào đêm ngày 3 tháng 11 tại khu phố 2 phường 5 thị xã Cai Lậy là điển hình ghen tuông mù quáng.
Nạn nhân bị đâm tử vong là anh Trang Văn Tú, tạm trú tại khu phố 3, phường 5, thị xã Cai Lậy.
Hai đối tượng bị bắt giữ vào sáng hôm sau là Ngô Thanh Nhàn, sinh năm 1985, cư trú khu phố 3 phường 2 thị xã Cai Lậy.
Và Võ Hồng Tuấn, sinh năm 1980, cư trú khu phố 2 phường 1 thị xã Cai Lậy.
Tại cơ quan công an, Tuấn khai, người cùng chung sống như vợ chồng với Tuấn hiện tại là vợ cũ của anh Trang Văn Tú.
Khoảng một tháng trước khi xảy ra vụ án, Tuấn thấy người phụ nữ sống chung với mình gặp lại anh Tú nên bực tức ghen tuông.
Đêm ngày 3 tháng 11, sau khi uống rượu, Tuấn cùng anh Nhàn tìm anh Tú để giải quyết mâu thuẫn.
Hai đối tượng gặp anh Tú tại khu phố 2 phường 5.
Hai bên cự cãi rồi xảy ra xô xát đánh nhau, hậu quả anh Tú bị thương nặng, được mọi người xung quanh đưa đi cấp cứu, sau đó tử vong.
Thời gian qua ở nhiều nơi, nhiều vụ án mạng do ghen tuông không chỉ xảy ra ở các đôi tình nhân mà còn xảy ra trong các gia đình vợ chồng chung sống nhiều năm.
Khi lên cơn ghen, có người không đủ tỉnh táo để kiểm soát bản thân gây hậu quả nghiêm trọng.
Đơn cử như vụ đốt nhà làm 3 người chết, một người bị thương xảy ra vào tối ngày 2 tháng 11 tại phường 10 thành phố Mỹ Tho, làm chết 3 người, bị thương một người.
Ngoài ra, từ thực tế các vụ án nghiêm trọng trong thời gian qua cho thấy, đối tượng gây án có trình độ nhận thức kém, thiếu kiềm chế, dẫn đến hậu quả nghiêm trọng cho chính mình và người khác.
Nhất là các vụ án xảy ra trong nội bộ gia đình, phần nhiều đều có sự âm ỉ bạo hành từ trước, nhưng do người trong cuộc che giấu hoặc chưa được hòa giải xử lý thấu đáo.
Theo Bộ luật Hình sự năm 2015 thì có quy định một số điều khoản để xử lý hình sự.
Các hành vi bạo lực gia đình cũng như có liên quan đến bạo lực gia đình và các cấp, các ngành, đoàn thể ở địa phương thì phải tăng cường mối quan hệ mật thiết với nhân dân, vận động nhân dân chấp hành nghiêm pháp luật, kịp thời phát hiện, đưa ra hòa giải, xử lý các cái hành vi bạo lực gia đình ngay từ lúc đầu, không để xung đột kéo dài và dẫn đến hậu quả lớn khó lường.
đây có phần ngăn chặn bạo lực
Chặn bạo lực gia đình, các ngành cần đẩy mạnh công tác tuyên truyền pháp luật ở cơ sở, làm cho mỗi gia đình hiểu rõ vai trò trách nhiệm của mình để xây dựng gia đình ấm no, hạnh phúc, bền vững.
Sáng nay, ngày 17 tháng 11, sau phần xét hỏi, đại diện Viện Kiểm sát quyền đã giữ quyền công tố phiên tòa có phần luận tội với các bị cáo. Viện Kiểm sát khẳng định đủ căn cứ truy tố bị cáo Dương Thị Bạch Diệp tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo đó, Viện Kiểm sát khẳng định.
Bị cáo Diệp có tài sản tại 57 Cao Thắng và thế chấp vay tại Agribank trước khi mang tài sản này hoán đổi nhà đất 57 Cao Thắng với tài sản 185 Hai Bà Trưng.
Khi bị cáo gửi đơn hoán đổi cho Nguyễn Thành Tài, bị cáo Diệp phải biết tài sản này đã bị thế chấp thì không thể hoán đổi.
Nhưng bị cáo chỉ mang bản phô tô đi mà không thông báo cho Ủy ban Nhân dân thành phố biết về việc tài sản này đã được thế chấp.
Trong phiên tòa trước đó, bị cáo Diệp nói đã báo cáo cho Vi Nhật Tảo biết về việc tài sản đã thế chấp, điều đó cho thấy bị cáo Diệp có.
Kết quả điều tra xét hỏi công khai tại phiên tòa, bị cáo thừa nhận sau khi hoán đổi sẽ thay thế số 185 Hai Bà Trưng với 57 Cao Thắng.
Với các căn cứ nêu trên, có đủ cơ sở để khẳng định bị cáo Diệp đã mang tài sản 57 Cao Thắng đi thế chấp tại ngân hàng.
Nhưng vẫn mang tài sản này đi hoán đổi, do đó đủ căn cứ để truy tố bị cáo tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nguyễn Thành Tài vì tin tưởng cấp dưới nên đã bị.
Lừa và bị thừa nhận trách nhiệm về việc nhà nước bị mất tài sản.
Bị cáo có giao cho văn phòng nhưng không kiểm soát được nên bị thất thoát tài sản của nhà nước.
Hành vi của tất cả các bị cáo đều đặc biệt nghiêm trọng, là nguyên nhân dẫn đến việc chuyển quyền sở hữu tài sản 185 Hai Bà Trưng trái pháp luật.
Do đó các bị cáo bị viện kiểm sát đề nghị mức án như sau.
Dương Thị Bạch Diệp tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, mức án tù chung thân.
Tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng với các bị cáo khác với mức án như sau.
Bị cáo Nguyễn Thành Tài bị đề nghị 5 đến 6 năm tù.
Vi Nhật Tảo 5 đến 6 năm tù.
Các bị cáo còn lại bị đề nghị từ 3 đến 5 năm tù.
Đội cảnh sát kinh tế môi trường công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng cho biết vừa kiểm tra và phát hiện 5 tấn hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ tại ga đường sắt Đà Nẵng.
Cụ thể, Công an quận Thanh Khê đã kiểm tra tàu hàng đang di chuyển từ Bắc vào Nam có biểu hiện bất minh.
Qua kiểm tra, trên tàu có chứa khoảng 5 tấn hàng hóa, phần lớn là quần áo, mỹ phẩm, đồ chơi trẻ em và linh kiện điện tử.
Tại thời điểm bị phát hiện, đơn vị vận tải và chủ kinh doanh chưa xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của toàn bộ số hàng hóa nói trên.
Hiện công an quận Thanh Khê đã tiến hành lập biên bản, kiểm kê toàn bộ lô hàng, đồng thời tổ chức phân loại, xác minh để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Vào khoảng 7 giờ sáng ngày hôm nay, ngày 17 tháng 11, trong lúc tuần tra kiểm soát chống buôn lậu trên địa bàn biên giới huyện Tịnh Biên.
Tổ liên ngành chống buôn lậu của tỉnh An Giang đã phát hiện bắt giữ đối tượng vận chuyển thuốc lá nhập lậu.
Vào thời gian trên, tại khu vực ấp Phú Nhất, xã An Phú, huyện Tịnh Biên.
Tổ công tác phát hiện đối tượng Nguyễn Minh Tân điều khiển xe mô tô có biểu hiện nghi vấn nên ra hiệu dừng phương tiện để kiểm tra.
Tân liền tăng ga bỏ chạy được một đoạn thì bị bắt giữ.
Qua kiểm tra, phát hiện trong xe có cất giấu 250 bao thuốc lá ngoại nhập lậu nhãn hiệu Hero.
Từ lời khai của Tân, lực lượng công an tiến hành kiểm tra hành chính nhà bà Trương Thị Gốp, phát hiện 1.210 bao thuốc lá ngoại nhập lậu các loại.
Hiện vụ việc đang được xử lý theo quy định của pháp luật.
Thời gian gần đây.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội đã liên tục xảy ra tình trạng các chủ đầu tư tự ý cắt điện nước của cư dân mỗi khi xảy ra mâu thuẫn.
Điều này đã khiến cho cuộc sống của nhiều hộ dân rơi vào cảnh khốn cùng.
Ghi nhận của phóng viên tại trung cư số 35 Lê Văn Thiêm, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Mọi sinh hoạt trong gia đình gần như bị đình trệ.
Tất cả đồ dùng đều được trưng dụng mang ra trữ nước.
Nếu muốn sử dụng nước sạch, 3 ngày hôm nay, hộ dân này đã phải mua những bình đóng chai để sử dụng.
Thì đến bây giờ thực sự là nhà rất là khốn khổ rồi.
Tại vì nhà đây vừa mới sinh con, con mới có sinh được 15 ngày.
Mà đã đi xuống dưới ban quản lý làm việc rất là nhiều lần rồi, có các cái biên bản ghi nhận mà họ còn không lập biên bản.
Việc cắt nước thì mình cảm thấy rất là bức xúc là bởi vì tiền nước mình đóng đầy đủ.
Người ta cắt là bởi vì người ta yêu cầu mình phải đóng một cái giá phí quản lý rất là cao, 8.800.

Những hình ảnh xếp hàng chờ lấy nước như thời bao cấp xuất hiện tại đây những ngày vừa qua.
Chủ đầu tư cắt nước sinh hoạt và chỉ để một vòi cấp nước tại sảnh này để cư dân nào muốn lấy nước phải xuống xách lên sử dụng.
Bây giờ cư dân phải xuống đây để xếp hàng lấy nước.
Mà ở đây một cái vị trí như chủ đầu tư nói là một vị trí đẹp, thuận lợi mà dự án thì là cao cấp.
Thế mà để cho trường hợp mà dân đứng ra như thế này thì tôi nghĩ là thứ nhất là về phòng chống dịch là không đảm bảo.
Thứ hai là cuộc sống an ninh.
Cũng không được.
Đảm bảo cho cuộc sống hàng ngày của cư dân nữa.
Để tìm hiểu nguyên nhân người dân bị cắt nước sinh hoạt trong khi tiền nước vẫn đóng đầy đủ.
Phóng viên chúng tôi đã liên hệ với ban quản lý tòa nhà.
Tuy nhiên, nhân viên tại văn phòng báo lãnh đạo đi vắng.
Trực tiếp gọi điện liên hệ, chúng tôi nhận được câu trả lời như sau.
Thì anh có thể cho tôi xin lịch để làm việc được không?
Giờ em họ đang.

Theo tìm hiểu của phóng viên, vụ việc chủ đầu tư cũng như ban quản lý tòa nhà tại 35 Lê Văn Thiêm cắt nước sinh hoạt của người dân.
Chính quyền địa phương đã biết.
Ngày 20 tháng 10 vừa qua cũng đã có cuộc đối thoại giữa các bên.
Chủ đầu tư đã ký cam kết không cắt nước, cắt điện của người dân.
Tuy nhiên, phóng viên chúng tôi ghi nhận trong sáng ngày 17 tháng 11.
Tình trạng cắt nước, cắt điện vẫn diễn ra.
Đối với nội dung trên, chính quyền địa phương đã biết.
Hiện tại bây giờ thứ nhất là lãnh đạo quận cũng như lãnh đạo phường đã nhiều lần làm việc với gọi điện thôi.
Cũng chưa, bởi vì cũng chưa gặp người ta.
Gọi điện chủ tư thì yêu cầu tạm dừng cái nội dung cắt điện cắt nước để mà mở nước cho người dân.
Tuy nhiên rằng là phía chủ tư vẫn còn đang cân đối xem xét.
Hiện tại phường thì cũng đang mong là cái cuộc họp buổi chiều nay này là thuận lợi.
Để có thể là mở nước, mở điện cho cư dân, đảm bảo cuộc sống.
Còn các cái nội dung mà xung đột giữa hai bên thì có thể tìm cách thương lượng.
Luật xử lý vi phạm hành chính sửa đổi năm 2020 mới được Quốc hội thông qua.
Theo đó, đã không chấp nhận bổ sung biện pháp cưỡng chế thi hành quyết định xử lý phạt hành chính.
Ngừng cung cấp các dịch vụ điện nước.
Do đó, nếu chủ đầu tư, đơn vị quản lý nào cắt điện nước của cư dân.
Mà không phải do nợ chi phí cung cấp điện nước.
Ngừng cấp cung cấp dịch vụ theo quy định pháp luật là hành vi phạm pháp luật.
Với trường hợp vi phạm lần đầu là xử phạt vi phạm hành chính.
Thì bị xử phạt từ 2 đến 4 triệu đồng theo khoản 3 điều 12 Nghị định 34/2013 NDCP ngày 17 tháng 10 năm
Nếu đã bị xử phạt vi phạm hành chính về việc cắt điện nhưng vẫn thực hiện.
Thì phải chịu trách nhiệm hình sự theo điều 199 Luật Hình sự sửa đổi năm 2015.
Tiếp theo sẽ là những tin tức kinh tế.
Trong nước đáng chú ý khác, Hiệp hội Vận tải hành khách công cộng thành phố Hà Nội.
Đã có văn bản gửi tới Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đề nghị cho phép xe buýt.
Được hoạt động 100% công suất vào giờ cao điểm.
Theo đó, ông Nguyễn Trọng Thông, Chủ tịch Hiệp hội từ ngày.
Theo quy định thì xe buýt Hà Nội được hoạt động trở lại với 50% công suất.
Sau một tháng hoạt động trở lại thì công tác tổ chức vận hành các tuyến buýt.
Được đảm bảo an toàn và tuân thủ nghiêm các quy định.
Hướng dẫn phòng chống dịch.
Tuy nhiên, những ngày cuối tháng 10 trở lại đây, lượng hành khách đi lại.
Có dấu hiệu tăng trở lại.
Mặt khác, tần suất dịch vụ thưa từ 15 đến 60 phút một lượt.
Dẫn đến nhiều trường hợp hành khách phải chờ đợi lâu.
Và chuyển sang sử dụng phương tiện cá nhân.
Để phục vụ người dân đi lại bằng xe buýt được thuận tiện hơn.
Hiệp hội Vận tải hành khách công cộng Hà Nội đề nghị cho xe buýt Hà Nội.
Được hoạt động 100% công suất vào khung giờ cao điểm.
Từ 6 đến 9 giờ sáng và 16 đến 20 giờ.
Chiều hôm qua ngày 16 tháng 11, Vietnam Airlines đã chính thức đón nhận.
Chứng chỉ cấp phép khai thác thường lệ các chuyến bay thương mại.
Giữa Việt Nam và Mỹ.
Đây cũng là hãng hàng không đầu tiên của Việt Nam được cấp phép thông lệ đến Mỹ.
Dự kiến chuyến bay đầu tiên sẽ cất cánh vào ngày 28 tháng 11 tới đây.
Dự kiến các chuyến bay từ thành phố Hồ Chí Minh đến San Francisco.
Sẽ kéo dài 13 tiếng 50 phút.
Chiều về xuất phát từ San Francisco.
Hạ cánh tại thành phố Hồ Chí Minh với thời gian bay khoảng 16 tiếng 40 phút.
Các chuyến bay sẽ được khai thác bằng tàu bay thân rộng Boeing 7879 Dreamliner.
Dự án từ tháng 12 năm 2021, Vietnam Airlines sẽ khai thác thường lệ.
Đường bay giữa thành phố Hồ Chí Minh và San Francisco với tần suất là hai chuyến một tuần.
Hãng sẽ tăng lên 7 chuyến một tuần sau khi dịch bệnh được kiểm soát.
Và chính phủ Việt Nam cho phép mở lại các đường bay quốc tế thường lệ.